Là khi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương có hiệu lực. Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung trên. LG Electronics là tập đoàn công nghệ hàng đầu được thành lập tại Hàn Quốc vào năm 1958, có quy mô toàn cầu khi có mặt trên 119 quốc gia.
Sau gần 23 năm hoạt động và không ngừng phát triển, LG đã trở thành thương hiệu quen thuộc đối với người tiêu dùng Việt Nam.
Với thị phần các sản phẩm điện tử dân dụng, thiết bị gia dụng luôn nằm trong nhóm dẫn đầu.
Đối với mỗi sản phẩm của LG trước khi nhập về Việt Nam, việc đầu tiên mà LG làm.
Đó là đăng ký bản quyền sản phẩm với các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Để tránh tình trạng hàng giả và hàng nhái.
Những cái sản phẩm này thì trước khi mà nhập về Việt Nam thì LG đã làm việc với các cơ quan quản lý nhà nước và đăng ký cái bản quyền của những cái sản phẩm đó.
Thế nên khi mà LG làm việc với các chủ đầu tư thì LG cũng đã đề cập đến vấn đề này.
Nhằm bảo đảm lợi ích của các bên, tránh là các cái hàng giả hay là hàng kém chất lượng.
và không đúng với tiêu chuẩn của nhà sản xuất cũng như mong đợi của chủ đối tư
Vụ việc thương hiệu Khải Siu mua hàng từ Trung Quốc.
Sau đó gắn mác hàng Việt Nam để bán với giá cao gấp nhiều lần đã từng gây xôn xao dư luận.
Bởi thương hiệu này từng được người dân tin tưởng, có giá trị và có thương hiệu trên quốc tế.
Anh Đặng Quỳnh Như, người đầu tiên phát hiện và phanh phui việc thương hiệu Khải Siu bán đồ Trung Quốc.
Vào ngày 15 tháng 10 năm 2017, anh đặt cửa hàng Khải Siu số 113 Hàng Gai, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chiếc khăn tay lụa tơ tằm Việt Nam thương hiệu Khải Siêu với giá 644.000 đồng.
Đến chiều ngày 17 tháng 10 năm 2017, nhân viên giao hàng của Khải Siu mang đồ đến cho anh.
Khi kiểm tra, anh phát hiện một chiếc khăn vẫn còn nguyên hai chiếc mác Made in China.
Và một mác Khải Siu Made in Vietnam.
39 chiếc còn lại anh phát hiện vết cắt tem cùng màu với tem có chữ Made in China.
Nham nhở và chỉ còn tem Khải Siu Made in Vietnam.
Theo nội dung vụ án, ngày 15 tháng 1, đoàn kiểm tra liên ngành quận Kiến An.
Hải Phòng kiểm tra cơ sở sản xuất của bà Đào Thị Trúc, 25 tuổi, ở Kiến An, Hải Phòng.
Phát hiện 10 công nhân đang tạo viên nang, dán nhãn, đóng gói sản phẩm như Vinaca ung thư.
CO32, Vinaca VI5, Vinaca Active Carbon đa dụng, Vinaca Baby V6, Vinaca Vi lượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ các sản phẩm này cùng một số bột và chất lỏng không nhãn mác.
Bà Trúc không xuất trình được các giấy tờ, hồ sơ, tài liệu chứng minh tính hợp pháp của việc sản xuất nói trên.
và không xuất trình được hóa đơn
Và không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nguyên liệu hàng hóa tại cơ sở.
Theo lời khai, bà Trúc mượn giấy tờ pháp lý của công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng An Phong.
Do Nguyễn Văn Tuấn, 33 tuổi, trú tại thôn Hoàng Lâu, xã Hồng Phong, An Dương, Hải Phòng, làm giám đốc để hoạt động.
Đến đầu tháng 4, Sở Y tế Hải Phòng tiếp tục kiểm tra cơ sở do Nguyễn Văn Tuấn làm giám đốc.
Và phát hiện tại đây đang sản xuất bột than tre.
Theo lời Tuấn, số bột than này sẽ được chuyển cho công ty Vinaca do chồng bà Trúc là Nguyễn Xuân Thu làm giám đốc.
Ngày 2 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân Hải Phòng đã phê chuẩn lệnh khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Xuân Thu.
Tuổi ở huyện Thường Tín, Hà Nội về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả quy định tại Điều 193 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Tại Hàn Quốc và Nhật thì chúng tôi cũng tương đối ít gặp.
Các sản phẩm giả, tuy nhiên là thường thì lực lượng hải quan cũng như các lực lượng công an họ sẽ xử lý bắt tại chỗ và tiêu hủy sản phẩm.
Cũng như là bắt chủ cơ sở hoặc là giám đốc doanh nghiệp mà sản xuất hàng giả.
Và thường thì các hành vi phạt của họ nó sẽ rơi vào từ khoảng 15 đến 20 năm tù.
Thì là một cái sự mà cũng để cảnh tỉnh cho những người mà tham về vật chất và làm ra những cái sản phẩm không đúng chất lượng.
Nếu như muốn ngăn chặn cái hành vi xâm phạm quyền một cách hiệu quả.
Thì doanh nghiệp phải chủ động trong vấn đề tự bảo vệ cái quyền.
Của mình. Trước hết thì doanh nghiệp nên đăng ký xác lập cái quyền để có cái cơ sở pháp lý.
Để tự bảo vệ mình trong cái vấn đề tranh chấp quyền sở hữu trí tuệ.
Tiếp theo nữa là quan điểm của tôi thì đối với những cái hành vi vi phạm đã bị xử lý.
Thì các cơ quan có thẩm quyền nên công khai những cái hành vi vi phạm đó.
Bởi đấy cũng là một trong những biện pháp để có thể ngăn chặn một cách hữu hiệu.
đối với những cái hành vi vi phạm đó
Tái vi phạm trong cái lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Việc thực thi các quy định về sở hữu trí tuệ, thực hiện biện pháp cải thiện khắc phục các trường hợp.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ ở nước ta hiện nay là một thách thức lớn đối với nhà nước.
Các cơ quan quản lý thị trường có nhận xét chung là hàng giả mạo nhãn hiệu tràn lan.
Luôn là vấn đề nhức nhối, dẫn đến tình trạng mất kiểm soát trên thị trường.
Việc này không những ảnh hưởng đến việc tiêu dùng của người dân.
Mà còn đến cơ hội kinh doanh thuận lợi của các nhà sản xuất đầu tư.
Việc xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ trong giai đoạn hiện nay được thực hiện bằng nhiều phương thức.
Thủ đoạn tinh vi hơn như áp dụng công nghệ cao, sử dụng các thiết bị hiện đại để sản xuất.
Cung cấp hàng hóa, khiến người tiêu dùng và cơ quan quản lý thị trường khó phát hiện.
Các hành vi vi phạm được thực hiện ngày càng phức tạp, có quy mô tổ chức chặt chẽ hơn.
Ngoài việc thực hiện trên phạm vi lãnh thổ Việt Nam, còn mở rộng đối với tổ chức và cá nhân nước ngoài.
Hành vi vi phạm ngày càng tinh vi hơn nên việc phát hiện xử lý vi phạm rất khó khăn.
Bên cạnh đó, việc chỉ giải quyết bằng biện pháp hành chính dân sự cũng không đủ mạnh để răn đe.
ngăn chặn hành vi vi phạm, dẫn đến không thể xử lý triệt để tình trạng vi phạm.
Trong thời gian vừa qua chúng ta nổi cộm lên các cái sản phẩm mà ví dụ như là thuốc ung thư giả Vinaca.
Làm từ than tre hoặc là cà phê.
Mà trộn pin thì tôi nghĩ là những cái đó nó mang tính chất về ảnh hưởng đến ngoài cái việc cho người sử dụng.
Mà nó lại trực tiếp ảnh hưởng đến người sản xuất.
Tại sao chúng tôi nói về sản xuất là vì cà phê mà bị tiếng xấu như vậy thì các thương lái nước ngoài.
Hoặc là các nhà nước ngoài ta sẽ đặt cái điều kiện khắt khe hơn lên một cái nền cà phê ở Việt Nam.
Thì đó cũng sẽ cản trở cái việc kinh doanh của các nhà sản xuất.
Ngoài ra thì cái việc.

Tiền ra với một số tiền để mua cái sản phẩm mà mình sử dụng lại không đúng.
Đặc biệt là sức khỏe thì tôi nghĩ phải xử lý nghiêm khắc.
Doanh nghiệp mình đã đăng ký nhãn hiệu sở hữu trí tuệ rồi và đăng ký cái quyền tác giả.
Thì nó gặp rất nhiều cái khó khăn.
Thứ nhất là nó bất cập nhiều cái vấn đề về cái thời gian cấp bằng rất là lâu.
Thứ hai là cái thủ tục đăng ký là phải đi đăng ký lại, lặp đi lặp lại nhiều lần thì mới được.
Thực ra là về góc độ doanh nghiệp, chúng tôi đang rất là quan ngại về những cái hàng giả, hàng nhái trên thị trường hiện nay.
Thì về vấn đề khung pháp lý thì sắp tới đây chắc về phía nhà nước và chính phủ mình cần phải chặt chẽ hơn và nghiêm khắc hơn.
Và có những cái khoản phạt mà thích đáng cho những đơn vị mà kinh doanh mà hàng giả và hàng nhái.
Để tạo cái sân chơi công bằng cho những đơn vị, những doanh nghiệp hoạt động.
Thực tế trên cho thấy công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sở hữu trí tuệ hiện nay vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa thể đáp ứng được yêu cầu bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ một cách hiệu quả trước các hành vi xâm phạm.
Cũng như trước các yêu cầu cấp thiết khi Việt Nam tham gia vào các điều ước quốc tế về bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Trong tiến trình hội nhập thương mại quốc tế.
Mặt khác, luật sở hữu trí tuệ có một điều chưa phù hợp với xu thế bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ của quốc tế.
Luật sở hữu trí tuệ của Việt Nam sau nhiều đề xuất, đến nay vẫn chưa được Quốc hội xem xét sửa đổi.
Trong khi đó, luật chuyển giao công nghệ sửa đổi dù đã được thông qua vào tháng 6 năm 2000.
Nhưng đến nay vẫn thiếu những văn bản hướng dẫn cụ thể về chuyển giao công nghệ.
Còn nhiều cái bất cập, ví dụ như về vấn đề thực thi trong cái việc mà vi phạm những cái luật sở hữu trí tuệ thì ở Việt Nam mình còn rất nhiều cái khó khăn, như là nhất là những cái vấn đề mà vi phạm về cái kiểu dáng công nghiệp.
Đó là cái vi phạm nhiều nhất.
Chúng tôi thấy được là làm sao pháp luật Việt Nam có thể bảo hộ được những cái sáng chế.
Những cái sản phẩm mà công ty đã đăng ký kiểu dáng công.
Hiện tại cái luật về sở hữu trí tuệ nó chưa có đi vào đời sống của doanh nghiệp.
Chưa thật sự hỗ trợ doanh nghiệp.
Cần thiết nhất.
Hiện tại các doanh nghiệp bây giờ là cần chính phủ phải ra tay.
Phải có thông tư hướng dẫn.
Phải ban hành cho các cái sở ban ngành trực tiếp hỗ trợ cụ thể cho doanh nghiệp.
Đăng ký ra nước ngoài phải cụ thể như thế nào.
Và đăng ký nhãn hiệu trong nước thì phải tư vấn và cố vấn cho doanh nghiệp về kiến thức như thế nào.
Để mà tránh cái rủi ro và các chi phí không cần thiết cho doanh nghiệp.
Liên quan đến sở hữu trí tuệ và đặc biệt là CPTPP là có rất là chú trọng.
Thì theo tôi là về khung về luật pháp để mà tham gia cái sân chơi chung của trong cái nhóm 11 nước.
Thì mình cần phải rõ ràng và minh bạch hơn nữa.
Thì như thế thì hàng hóa và những cái thương hiệu Việt Nam mình mới được bảo hộ.
Chúng tôi nghiên cứu, chúng tôi kinh doanh về các sản phẩm về nông sản, nông nghiệp.
Nên tôi thấy có một cái bất cập rõ nét nhất đó là cái luật sở hữu trí tuệ Việt Nam thì hiện tại không có cái vấn đề là công nghệ sinh học.
Mà đặc biệt là công nghệ sinh học nông nghiệp.
Thì cái đó hiện tại là luật sở hữu trí tuệ Việt Nam không có đề cập tới.
Thì cái mà chúng ta biết là cái lĩnh vực nông nghiệp của Việt Nam là một cái thế mạnh.
Chúng ta tập trung phát triển về nông nghiệp và nông nghiệp là một cái thế mạnh của Việt Nam.
Cho nên là khi mà chúng ta.
hòa nhập với thế giới thì chúng ta phải đẩy mạnh cái đó
Thì chúng ta phải đẩy mạnh cái đó. Thì tôi nghĩ là riêng tôi thì tôi thấy là nếu mà bất cập thì bổ sung ngay các cái quy định về sở hữu trí tuệ trong cái lĩnh vực là công nghệ sinh học.
Theo các chuyên gia kinh tế, sở hữu trí tuệ vẫn là thách thức lớn đối với Việt Nam.
Một nước có trình độ phát triển thấp nhất trong 11 quốc gia tham gia CPTPP.
Theo đó, CPTPP gồm 8.000 trang tài liệu, nhưng chỉ có 20 điều của thỏa thuận TPP.
Trong đó có 10 điều liên quan tới sở hữu trí tuệ.
Và 4 điểm được để riêng để các bên đàm phán thống nhất trong thời gian tới.
Mỗi quốc gia thành viên sẽ liệt kê danh sách giới hạn để điều khoản tạm hoãn của nước mình.
Để thích ứng với CPTPP thì đương nhiên phải có cái điều chỉnh pháp luật quốc gia.
và sở hữu trí tuệ thì cũng là một trong những lĩnh vực cần phải điều chỉnh

Và đấy không phải là trường hợp ngoại lệ.
Do đó thì để mà thích ứng với
CPTPP thì theo tôi là cần phải điều chỉnh hệ thống văn bản pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Không chỉ trong cái văn bản luật sở hữu trí tuệ mà cần phải điều chỉnh đồng bộ trong nhiều cái văn bản pháp luật khác nhau.
Đó là trong Bộ luật Dân sự, Bộ luật Hình sự.
Và theo quan điểm của tôi thì cái nội dung chủ yếu của vấn đề thay đổi, điều chỉnh cái văn bản pháp luật hiện nay.
Cái mảng chủ yếu tập trung vào vấn đề thực thi là cơ bản.
Cái nội dung thứ hai nữa mà để thích ứng với CPTPP thì đó là vấn đề điều chỉnh liên quan các đối tượng bảo hộ của quyền sở hữu trí tuệ.
Hiệp định CPTPP sẽ được trình Quốc hội Việt Nam xem xét, thông qua và đưa vào thực hiện.
Để đảm bảo CPTPP nhanh chóng đi vào cuộc sống, đem lại lợi ích cho doanh nghiệp.
Trước mắt, các doanh nghiệp cần giả soát lại toàn bộ tài sản sở hữu trí tuệ mà doanh nghiệp hiện có.
Ra soát lại toàn bộ các cơ sở pháp lý đối với các đối tượng sở hữu trí tuệ mà doanh nghiệp đang sử dụng thuộc quyền sở hữu của người khác.
Theo tôi thì việc đầu tiên doanh nghiệp cần phải làm đó là phải rà soát lại toàn bộ cái tài sản trí tuệ mà doanh nghiệp hiện có.
Để từ đó làm cái cơ sở để cho doanh nghiệp có thể xây dựng được cái kế hoạch phát triển cái tài sản trí tuệ của mình đối với từng đối tượng của quyền sở hữu trí tuệ.
Việc thứ hai mà doanh nghiệp cần phải làm đó là phải rà soát lại toàn bộ cái cơ sở pháp lý đối với lại các đối tượng quyền sở hữu trí tuệ mà doanh nghiệp đang sử dụng thuộc quyền sở hữu của người khác.
Để đảm bảo cho cái việc sử dụng cái quyền sở hữu trí tuệ này nó không bị rủi ro trong cái quá trình khai thác.
Chúng ta cũng biết không chỉ ở Việt Nam mà rất nhiều nước cũng rất đau đầu về cái vấn nạn về hàng giả, hàng nhái.
Chúng ta chỉ có cách kiểm soát chặt chẽ trên vấn đề buôn lậu.
Chúng ta kiểm soát chặt chẽ về chúng ta xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.

Cũng như là sản xuất hàng giả, hàng nhái.
Thì ngoài cái việc chúng ta giữ được một cái hình ảnh của một quốc gia tôn trọng cái việc sở hữu trí tuệ đối với công ước quốc tế.
Thì chúng ta còn bảo đảm được cho người tiêu dùng được sử dụng các sản phẩm đúng chất lượng.
Cũng như là bảo đảm được người sử dụng bỏ tiền ra và mua được giá trị thật của mình.
Tôi cũng mong muốn là cơ quan quản lý chức năng truyền thông nhiều hơn nữa và để cho các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp mới ra đời.
Làm sao nhận thức được rõ về cái quyền quản sở hữu trí tuệ để nhằm tránh được những cái sự chống phá và làm giả những cái quyền của mình ở ngoài đó, ở ngoài thị trường bây giờ.
Còn đối với các doanh nghiệp mới ra đời thì tôi cũng muốn là xin góp ý là chúng ta nên có thói quen là khi chúng ta đã thiết lập công ty và có một cái tầm nhìn nó dài hơn, kế hoạch dài hơn.
Thì sau này chúng ta sẽ có những cái bước mà đăng ký những cái bản quyền riêng mình.
Sau này chúng ta đầu tư dài hạn, chúng ta xây dựng thương hiệu của mình thì sẽ không bị vướng vào những cái vòng ngay từ đầu.
Thì hiện tại là để mà khi từ ngày mà nộp đơn lên trên sở hữu trí tuệ thì cho tới lúc mà chúng tôi nhận bằng thì mất những 19 tháng và gần 2 năm.
Thời gian xét duyệt rất rất lâu.
Thì tôi đề nghị là sắp tới đây mình cần phải rút ngắn hơn nữa.
Làm sao mà trong thời gian 6 tháng và dưới một năm mà có thể có để những doanh nghiệp mà hiện tại và đang có những thương hiệu riêng của mình và muốn là đưa ra ngoài.